Thưa quý vị các bạn, mới đây, tỉnh Hậu Giang có công văn gửi Giám đốc Bệnh viện Thống nhất Tp Hcm.
Đề nghị hỗ trợ nhân lực phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 do số F0 chuyển nặng và tử vong cao.
Trong công văn của tỉnh Hậu Giang nêu, địa phương trong những ngày qua ghi nhận số ca mắc mới tăng nhanh liên tục.
Nhiều ổ dịch đã xuất hiện trong doanh nghiệp, nhà máy, công sở, bệnh viện và lây lan rộng trong cộng đồng.
Số trường hợp F chuyển sang có triệu chứng, chuyển nặng và tử vong cũng tăng cao.
Tổng số ca nhiễm của tỉnh Hậu Giang đến thời điểm hiện tại đã ghi nhận hơn 11 ca nhiễm covid mười chín.
Đã điều trị khỏi 7 333 ca, tử vong 38 ca, hiện còn đang điều trị gần 3.500 ca.
So với tuần trước, số ca mắc trong cộng đồng tăng 54,8%, số ca tử vong tăng 143%, số ca điều trị khỏi tăng 15%.
Số đang điều trị tại bệnh viện tăng 44%, số ca bệnh nặng tăng 39%.
Trước tình hình đó, tỉnh Hậu Giang đã chủ động mọi nguồn lực, huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Nhằm khẩn trương khống chế và kiểm soát dịch hiệu quả trong thời gian sớm nhất.
Tuy nhiên, trong điều kiện tỉnh Hậu Giang còn khó khăn hạn chế về năng lực điều trị.
Tỉnh đã được Bộ Y tế, Sở Y tế tp hcm và các bệnh viện trung ương tại tp hcm.
Trong đó có Bệnh viện Thống nhất Tp hcm quan tâm hỗ trợ thuốc, vật tư, hóa chất xét nghiệm.
Phục vụ kịp thời cho công tác phòng chống dịch của tỉnh.
Bên cạnh đó, tỉnh cũng đã tiêm được 3.373 liều vaccine phòng covid mười chín mũi ba.
Cho lực lượng tuyến đầu chống dịch hoặc làm nhiệm vụ ở những khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 với các biến thể mới.
Thì việc tiêm vaccine được xem như một biện pháp hiệu quả nhất để ngăn chặn đại dịch lây lan.
Hãy tiêm chủng đầy đủ và thực hiện nghiêm túc 5K của Bộ Y tế để tránh những kịch bản xấu có thể xảy ra.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.